Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Phan Thiết.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện mục tiêu sớm bóc tách F kịp thời ra khỏi cộng đồng.
Khống chế xử lý rứt điểm dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận thống nhất tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Phan Thiết.
Đến hết ngày 31 tháng 8 theo chỉ thị số 16.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Tiếp tục huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Thực hiện đồng bộ, quyết liệt và hiệu quả hơn các biện pháp phòng chống dịch.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, kiểm tra giám sát, không để người dân chủ quan lơ là.
Tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan đơn vị địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Ba đối tượng thuê phòng tại khách sạn Papa Đồng Hới để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình phát hiện bắt giữ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Hà Thanh Ngọc trú tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Là người được giao quản lý khách sạn Papa Đồng Hới.
Tuy nhiên, vào ngày 21 tháng 8, Ngọc đã cho nhóm đối tượng này thuê địa điểm, dụng cụ.
để sử dụng trái phép chất ma túy tại các phòng nghỉ số một trăm mười một trăm linh bốn và hai trăm linh ba
110, 104 và 203. Nhóm 13 đối.
Tượng này có tuổi đời còn khá trẻ, trú tại các huyện Bố Trạch, Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Và các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy, ma túy dạng ketamin.
Và thuốc lắc cùng một số loa đèn dùng cho việc bay lắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Tạm giữ hình sự đối với Hà Thanh Ngọc và 6 đối tượng khác để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Giấy xét nghiệm COVID-19 bán cho người có nhu cầu để kiếm lời. Không những thế, còn mua bán giấy đi đường giả để qua chốt kiểm dịch. Hành vi này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn trái với lương tâm, đạo đức trong công cuộc phòng chống dịch hiện nay. Một người đàn ông điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội. Khi lực lượng chức năng kiểm tra, giấy đi đường của người này do công ty cổ phần chăm sóc sức khỏe VG ở số 9 Đào Duy Anh, quận Đống Đa cấp.
Tuy nhiên, qua chất vấn trực tiếp, tổ công tác phát hiện giấy tờ trên là giả mạo.
Nên đã bàn giao người và phương tiện cho công an phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân làm rõ.
Vợ em xong em scan rồi ạ. Tức là lấy của vợ như nào thì em giải thích cho anh cách làm như nào nhỉ? Vợ em là có giấy rồi thì em chỉ việc cắt và em ghép ạ. Tức là vợ em là có cái giấy.
Hoặc như trường hợp này, có giấy đi đường nhưng giấy chỉ đóng dấu, không hề có chữ ký.
em vẫn để trên xe máy của em
Quy định của pháp luật không? Đề nghị các đồng chí kiểm tra xử lý trường hợp này. Vì là bên em có một cái hợp đồng rồi nhưng mà em vẫn để ngoài xe ngoài cá nhân của em ạ. Và cái giấy đi đường của em là em chỉ đến từ nhà ra xe ấy, ra ngoài đây không tác dụng thì là em vẫn để trên xe máy của em ạ. Quan điểm của Ủy ban nhân phường Nhân Chính thì đối với những cái trường hợp mà làm giả giấy đi đường như này thì sẽ đề nghị là các cấp là phải xử lý nghiêm.
Bây giờ không phải là theo cái xử phạt theo quy định phòng chống dịch nữa mà sẽ xử phạt theo lỗi mà làm giả giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức.
Không những giả giấy đi đường, vừa qua Công an tỉnh Bắc Ninh đã triệt phá đường dây với 9 đối tượng liên quan về hành vi làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cầm đầu đường dây là Phan Đình Hải.
25 tuổi, ở xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hải là lái xe tải chở hàng đi các tỉnh và cần có giấy xét nghiệm để đi qua các chốt kiểm dịch.
Do vậy, Hải nghĩ cách làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2 của công ty cổ phần Bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh. Em.
Lấy thông tin của người muốn làm, xong rồi em chỉnh sửa trên file ngày tháng năm sinh, địa chỉ, số chứng minh, xong rồi in ra xong rồi ký cho.
Tự ký xong rồi nó đóng dấu vào.
Con dấu đấy ở đâu?
Cháu đặt mua trên mạng.
Việc sử dụng giấy tờ giả để qua mặt chốt kiểm dịch là hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, tùy vào mức độ vi phạm, người sử dụng giấy tờ giả có thể bị phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mức phạt hành chính có thể lên tới 10 triệu đồng với hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Triệu đồng với hành vi sử dụng giấy tờ giả để đi lại khiến lây lan dịch bệnh và có thể bị phạt đến 12 năm tù giam nếu bị xử lý hình sự.
Vì lợi ích cá nhân, làm giả giấy đi đường, giấy xét nghiệm COVID-19, nhiều đối tượng đang đánh cược sự an toàn của cả cộng đồng.
Hành vi này đã được lực lượng công an nhận diện và kiên quyết đấu tranh trong thời gian tới.
Quay trở lại vụ việc làm giả phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2 tại Bắc Ninh.
Chỉ với giá 180.
Đồng trên phiếu xét nghiệm nhanh và 500.000 đồng phiếu xét nghiệm PCR cho một phiếu như thế này.
Lái xe đã có thể hợp thức hóa giấy tờ để di chuyển.
Ngay sau đó, ngày 19 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục khám phá và ra quyết định khởi tố thêm một vụ việc khác cùng hành vi tương tự với 12 đối tượng. Nhân dân khi mà có nhu cầu là xét nghiệm Covid.
Các cái cơ sở được cấp phép của chính quyền, của nhà nước và không nên mua qua mạng hoặc là qua môi giới. Thì việc hành vi này của người dân thì cũng tiếp tay cho các đối tượng làm giả các cái giấy tờ giả và làm giả giấy Covid, và khi hoạt động tiếp tay thì vô tình người dân cũng trở thành đồng phạm đối với các đối tượng.
Trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống dịch, chỉ cần một người mang mầm bệnh nhưng có kết quả âm tính giả qua một hay nhiều chốt kiểm dịch, hậu quả sẽ khôn lường.
Rất lớn, lên đến 25.000 mét khối. Phòng Cảnh sát Kinh tế đã phát hiện bắt quả tang hợp tác xã này đang có 5 tàu khai thác cát trên sông Crono, xã Bình Hòa, huyện Krông Ana.
Qua kiểm tra, hợp tác xã này thực hiện nội dung khai thác cát không đúng số lượng tàu, thuyền đã đăng ký, đăng kiểm với cơ quan có thẩm quyền theo quy định.
Tàu hết thời hạn hiệu lực đăng kiểm, khai thác cát ngoài phạm vi tọa độ điểm giới hạn được cấp phép khai thác.
Trong tổng số 5 tàu đang hoạt động khai thác cát thì có 4 tàu hết thời hạn hiệu lực đăng kiểm, một tàu không có tên, số hiệu, hồ sơ pháp lý.
Trong thời gian vừa qua, phòng cảnh sát kinh tế đã phát hiện thấy nhiều cái dấu hiệu sai phạm liên quan đến việc khai thác tài nguyên khoáng sản là cát xây dựng của hợp tác xã Đoàn Kết.
Trước cái tình hình trên thì phòng cảnh sát kinh tế thực hiện cái công tác kiểm tra việc chấp hành pháp luật trong lĩnh vực khai thác tài nguyên khoáng sản.
Đối với hợp tác xã khai thác cát Đoàn Kết, sau khi mà chúng tôi tiến hành kiểm tra thì phát hiện thấy có hai cái dấu hiệu vi phạm.
Đó là cái việc sử dụng các cái tàu khai thác đã hết cái thời hạn đăng kiểm và xuất bán cát không qua trạm cân và camera giám sát.
Được biết, Hợp tác xã khai thác cát Đoàn Kết được cấp phép khai thác cát làm vật liệu xây dựng thông thường tại sông Crono, xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
với phạm vi khai thác trên sông có chiều dài bốn hai mươi năm km
4,25 km.
Công suất khai thác 30.000 mét khối cát nguyên khai một năm.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng xác định hợp tác xã này đã có hành vi thực hiện hoạt động khai thác cát không đúng nội dung giấy phép khai thác khoáng sản.
Tại bãi tập kết cát của Hợp tác xã Khai thác Cát Đoàn Kết có khoảng trên 3.000 mét khối cát tồn.
Số lượng cát đã xuất bán từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021 khoảng 25 mét khối.
Trong đó có khoảng trên 15.400 mét khối đã được xuất bán trị giá trên 3,3 tỷ đồng mà không cung cấp được thông tin cần thiết theo quy định.
Có một số các phương thức thủ đoạn, các đối tượng thường lợi dụng để thực hiện cái việc khai thác, đó là lợi dụng các cái sơ hở thiếu sót của các cơ quan quản lý nhà nước về khoáng sản.
Các đối tượng đã thực hiện các hành vi khai thác khoáng sản trái phép và khai thác không đúng với nội dung được cấp phép.
các đối tượng đã thực hiện các hành vi khai thác khoáng sản trái phép và khai thác không đúng với nội dung được cấp phép theo quy định
các đối tượng đã thực hiện các hành vi khai thác khoáng sản trái phép và khai thác không đúng với nội dung được cấp phép
Các cái đối tượng sẽ lợi dụng để thực hiện các cái hành vi khai thác khoáng sản trái phép, rồi trốn thuế, rồi gây ô nhiễm môi trường và nhất là lợi dụng để đưa các cái khoáng sản không đủ các điều kiện tiêu chuẩn theo quy định vào các cái công trình trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Đây cũng là một trong những cái nguyên nhân để gây ra cái việc hư hỏng đối với các cái công trình và giảm cái tuổi thọ cũng như là quá trình sử dụng công trình.